Thưa quý vị, vào sáng ngày 17 tháng 5, tiếp tục phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và các đồng phạm về hành vi buôn bán thuốc giả. Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa.
Đã tham gia đối đáp với các luật sư về các luận điểm chứng cứ buộc tội các bị cáo.
Trong khi quan điểm bào chữa của nhiều bị cáo cho rằng công ty VN Pharma chỉ buôn bán hàng giả xuất xứ.
Không ảnh hưởng đến người bệnh và chất lượng thuốc, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định.
House 2000 không sản xuất thuốc, công ty Helix của Raymundo cũng không sản xuất thuốc.
Nhưng lại có thuốc của hai công ty này. Do đó, công tố viên kết luận 7 loại thuốc trong vụ án này.
Là thuốc không rõ nguồn gốc và giả nhãn mác Health 2000.
Những loại thuốc này đều không thu được mẫu nên không giám định được về chất lượng.
Vì thế cáo trạng không kết luận các thuốc trên là giả về chất lượng.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Minh Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty VN Pharma.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cáo buộc đã câu kết với bị cáo Võ Mạnh Cường.
Chỉ đạo nhân viên dưới quyền làm giả 15 hợp đồng mua bán và 26 phụ lục hợp đồng.
Nâng khống giá thuốc, làm giả chứng từ, thay đổi nguồn gốc xuất xứ thuốc.
Hợp thức chứng từ thanh toán để thông quan nhập khẩu thuốc, thu lợi bất chính 31,5 tỷ đồng.
Liên quan tới vụ một cán bộ công an tỉnh An Giang bị nhóm thanh niên đánh trọng thương.
Tại khu vực xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Sáng nay, Công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã ra quyết định.
Khởi tố bắt tạm giam Lê Ngọc Tín sinh năm 1992, Hồ Thành Quý sinh năm 1988.
Lương Tân Em sinh năm 1994 và Nguyễn Ngọc Cẩn sinh năm 1983.
Cùng chú tại ấp Vĩnh Tường 2, xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về tội cố ý gây thương tích.
Cho rằng anh Nguyễn Đăng Khoa, cán bộ công an tỉnh An Giang chạy xe lấn làn đường.
Nên Lê Ngọc Tín đuổi theo và cúp đầu xe anh Khoa.
Thấy vậy anh Khoa gọi điện báo công an xã Châu Phong đến giải quyết vụ việc.
Cùng lúc này Tín gọi điện huy động một nhóm thanh niên chạy đến hiện trường.
Vây đánh anh Khoa khiến anh Khoa bị thương tích nặng.
Khi thấy lực lượng công an xã Châu Phong đến hiện trường, nhóm của Tín bỏ trốn.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu kêu gọi các đối tượng.
Có liên quan còn lại nhanh chóng đến cơ quan điều tra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Mọi hành vi bao che, xúi giục, khai báo gian dối sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn liên quan tới vụ nổ súng trước cửa Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vào trưa ngày 12 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với ba nghi phạm để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng.
Gồm Trần Võ Công Minh, Trần Minh Trí, Lê Công Danh cùng ngụ tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, sau khi Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang tuyên án vụ giết người xảy ra vào năm ngoái.
Tại quán karaoke XO ở xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho với 22 bị cáo.
Lúc này, Thạch Trung Nghĩa trú tại phường 9 thành phố Mỹ Tho là bị cáo được tại ngoại trong vụ án.
Đi ra ngoài cổng Tòa nhân dân tỉnh Tiền Giang để về nhà thì bị một nhóm khoảng 5 đối tượng chặn xe vây đánh.
Lúc này cũng có một nhóm khác gồm khoảng 8 đối tượng chạy đến đánh lại nhóm trên để giải vây cho Nghĩa.
Trong lúc đánh nhau, một số đối tượng trong nhóm giải vây Nghĩa đã sử dụng súng bắn trúng một người trong nhóm còn lại.
Sau tiếng súng cả hai nhóm đều bỏ chạy.
Công an tỉnh Tiền Giang đã triệu tập làm việc với 15 đối tượng có liên quan.
Trong đó xác định Trần Võ Công Minh là đối tượng sử dụng súng bắn đạn cao su bắn Trần Minh Trí gây thương tích nhẹ.
Trần Minh Trí và Lê Công Danh cũng trực tiếp tham gia vụ gây rối mất trật tự công cộng tại đây.
Vâng, có thể thấy rằng tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đông người.
Sử dụng hung khí, thậm chí là vũ khí nóng để ẩu đả giải quyết mâu thuẫn.
Đang có chiều hướng gia tăng cả về tính chất, mức độ và đang trở thành vấn đề đáng lo ngại tại nhiều địa phương.
Mới đây, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cũng đã triệu tập 22 đối tượng.
Có liên quan tới vụ đánh nhau gây dối trật tự công cộng xảy ra tại đường Phạm Văn Thuận.
Thuộc phường Tân Mai vào khuya ngày 15 tháng 5 để làm việc lấy lời khai.
Dạng sáng ngày 15 tháng 5, tại tuyến đường Phạm Văn Thuận.
Đoạn từ cổng chào Ủy ban nhân dân phường Tân Mai đến cầu Vạt, phường Tân Mai.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai xảy ra vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh thiếu niên.
Với nhiều hung khí nóng như bom xăng, dao lê, chai bia, gạch đá gây mất an ninh trật tự khu vực trên.
Vụ ẩu đả khiến một thanh niên tên là Đinh Văn Đức, 19 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa bị thương tích ở đùi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an khẩn trương tới hiện trường xác minh.
Thu giữ 10 vỏ đạn đồng, một viên đạn bi, một con dao phóng lợn tự chế và 5 quả bom xăng, đồng thời truy bắt các đối tượng.
Sau gần 5 giờ truy xét, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai xác định và đưa 22 đối tượng có liên quan đến vụ việc trên.
Lên trụ sở cơ quan để tiến hành làm việc lấy lời khai. Cầm hai viên đá bằng nắm đấm. Tới sau 15 phút sau, tụi em đến điểm hẹn.

Bước đầu xác định nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn trong chuyện tình cảm ghen tuông của một số thanh niên giữa hai nhóm.
Đã lên mạng xã hội rủ dê, tổ chức tụ tập và hẹn nhau đến khu vực cầu Vạt để giải quyết mâu thuẫn.
Số thiết bị, giấy tờ có liên quan khác. Tại cơ quan điều tra, Hà Văn Nghĩa khai nhận đã thực hiện.
Hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức từ tháng 10 năm 2021, Nghĩa mua các thiết bị.
Máy móc trên rồi làm giả con dấu của các cơ quan nhà nước và liên hệ qua mạng xã hội với các đối.
Tượng có nhu cầu mua để bán các giấy tờ giả trên thu lợi bất chính khoảng 500 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng phát hiện thêm đối tượng Trần Văn Quán, sinh năm 1993.
Quê quán huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định. Quán cho biết, quán biết việc Nghĩa sản xuất giấy tờ giả.
Nhưng vì hám lời nên vẫn đồng ý. Hành vi của Quán đã đồng phạm với Nghĩa trong vai trò giúp sức. Cơ.
Cơ quan công an nhận định đối tượng Nghĩa hoạt động phạm tội.
Với phương thức thủ đoạn thực hiện rất tinh vi, sử dụng công nghệ cao, thực hiện làm giả con dấu.
Tài liệu của nhiều cơ quan nhà nước để bán cho các nhóm đối tượng thông qua mạng internet thu lợi bất chính.
Chúng tôi cũng có một số cảnh báo đến người dân, đặc biệt là những người đã đang và có cái ý định mua bán.
Giấy tờ trôi nổi trên mạng cũng như là trên thị trường. Cái hành vi mua giấy tờ giả đó là hành vi vi phạm.
Nếu bị cơ quan công an phát hiện thì sẽ bị xử lý về hành vi sử dụng giấy tờ giả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hà Văn Nghĩa.
Và Trần Văn Quán tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Bánh heroin với trọng lượng là hơn 40 kg là tăng vật trong chuyên án ma túy xuyên quốc gia.
Vừa được công an tỉnh Điện Biên triệt phá thành công.
Sau một thời gian mật phục, ban chuyên án do phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Chủ trì phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an, các đơn vị chức năng đã bắt giữ 4 đối tượng.
Tại quốc lộ 279 thuộc địa phận huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên khi đang trên đường vận chuyển 115 bánh heroin đi tiêu thụ.
Bốn đối tượng bị bắt giữ là Giàng A Trừ, Lia Khá, Lia Mạnh và Giàng A Só cùng chú tại huyện Điện Biên.
Số ma túy trên được nhóm đối tượng mang theo trong 4 ba lô.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy này mua từ Lào, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ tại Lào Cai.
Thưa quý vị, do quá trình làm ăn thua lỗ, Hoàng Thị Lan đã làm giả giấy tờ để vay tiền của ngân hàng.
Công an thị xã Ba Đồn thuộc tỉnh Quảng Bình.
Đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự bị can và lệnh tạm giam đối với bị can là Hoàng Thị Lan.
Trú tại thôn Văn Phú, xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình về hành vi sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thị xã Ba Đồn năm hai nghìn mười ba.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, do quá trình làm ăn thua lỗ, nợ nần nhiều.
Nên khi được bà Hoàng Thị Hiếu trú tại thôn Văn Phú, xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn đưa giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Mang tên Hoàng Vĩnh, Hoàng Thị Liệu, có địa chỉ tại thôn Văn Phú, xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn và rủ làm thủ tục vay vốn tại ngân hàng.
Thì Lan đã đồng ý và sử dụng hai giấy chứng minh nhân dân giả mang tên Hoàng Vĩnh và Hoàng Thị Liệu.
Để được vay vốn với số tiền là 700 triệu đồng tại ngân hàng Sacombank chi nhánh Quảng Bình, phòng giao dịch Ba Đồn.
Sau khi vay vốn ban đầu, Hoàng Thị Lan vẫn đóng tiền nợ gốc và lãi đầy đủ tại ngân hàng.
Tuy nhiên đến tháng 8 năm 2019 thì Hoàng Thị Lan không trả tiền lãi gốc vay đầy đủ cho ngân hàng.
Tính đến tháng 3 năm 2022, số tiền mà Hoàng Thị Lan còn nợ phòng giao dịch Ba Đồn là hơn 750 triệu đồng.
Quá trình xác minh khẳng định việc Hoàng Thị Lan đóng tiền gốc và lãi là để che giấu hành vi chiếm đoạt tài sản của ngân hàng Sacombank.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đắk Lắk vừa khởi tố một đối tượng là Võ Văn Hạt Tùng, sinh năm 1989, trú ở tỉnh Tiền Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tùng đến thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để thuê trụ sở mở văn phòng tuyển sinh đào tạo và sát hạch lái xe.
Mặc dù chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép hoạt động, nhưng Tùng đã tự ý giả mạo và làm bảng hiệu lấy tên là Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an và đăng thông báo tuyển sinh trên các trang mạng xã hội, website và Facebook.
Làm cho những người có nhu cầu học lái xe tin tưởng đăng ký học và nộp tiền vào trung tâm của Tùng.
Qua điều tra đã có 407 học viên không được tổ chức học thi sát hạch theo quy định và bị chiếm đoạt tổng số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.
Công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt giữ đối tượng Âu Thị Thanh Hằng, 26 tuổi, trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù không có nghề nghiệp ổn định nhưng Hằng lại thường xuyên đăng tải các hình ảnh ăn chơi tại các địa điểm sang trọng.
Đi xe ô tô Mercedes ở trung cư cao cấp, khoe trong tài khoản lúc nào cũng có hàng tỷ đồng.
Và tự giới thiệu bản thân là một doanh nhân bất động sản thành đạt để thu hút sự theo dõi của nhiều người và kêu gọi các nhà đầu tư.
Với thủ đoạn trên, Hằng đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 8 tỷ đồng của một nạn nhân trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hiện chuyên án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Ban chuyên án thông báo những ai là nạn nhân của Âu Thị Thanh Hằng thì nhanh chóng liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Thưa quý vị, lợi dụng được thuê sửa chữa khóa, đối tượng đã bí mật sao chép chìa khóa cửa và sử dụng chìa khóa đó để mở cửa đột nhập vào bên trong.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản khi chủ nhà không có nhà.
Không ít các vụ việc mất trộm cắp tài sản xảy ra thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã cho thấy thủ đoạn của các đối tượng trộm cắp thường xuyên thay đổi mà người dân thì không ngờ tới.
Chính vì vậy, người dân cần cảnh giác cao.
Dạng sáng ngày 2 tháng 5, kẻ gian đột nhập vào gia đình một người đàn ông ở khu Ba Mỏ, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Cậy phá kết sắt, trộm cắp nhiều tài sản, tổng trị giá thiệt hại theo khai báo là khoảng 100 triệu đồng.
Do vụ án xảy ra vào thời điểm đêm tối, thời điểm xảy ra vụ việc, gia đình này không có người ở nhà nên việc xác định thủ phạm gặp không ít khó khăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 24 giờ kể từ khi tiếp nhận trình báo, cơ quan công an đã làm rõ thủ phạm gây ra vụ trộm cắp trên là Nguyễn Văn Cần.
Sinh năm 1992, trú tại xã Hồng Dụ, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Cần đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Sau đó do đó thì có cái chìa khóa đấy và khi đi qua ấy, thì ta dùng chìa khóa mở cổng để vào thực hiện ý định trộm cắp ạ.
Và khi mở cổng vào thì không thấy có ai thực hiện ý định trộm cắp ở trong nhà.
Trộm cắp tài sản có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất kể thời gian nào.
Thủ đoạn mà các đối tượng trộm cắp thường lợi dụng là sự chủ quan lơ là, mất cảnh giác của chủ nhà.
Không ít người dân trong quá trình sửa chữa khóa cửa, khóa két đã sơ hở để các đối tượng xấu sao chép hoặc đánh cắp mật khẩu.
Những sơ hở này đã tạo điều kiện thuận lợi cho kẻ trộm thực hiện hành vi phạm tội. Thông qua các vụ việc trộm cắp tài sản thì cơ quan công an cũng muốn là thông báo và trao đổi qua.
đối tượng nghi vấn trộm cắt tài sản đã đột nhập vào trong nhà và trộm cắt tài sản
Thứ hai là hiện nay thì người dân đi du lịch rất nhiều, hoặc là có việc riêng gia đình thì là vắng nhà dài ngày.
Thì trong vấn đề này thì chủ nhà là phải cử người trông coi, bảo vệ tài sản, tránh để đối tượng lợi dụng sự sơ hở đột nhập vào nhà và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Để công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản thì vai trò quần chúng nhân dân rất quan trọng.
Khi phát hiện các thông tin về những đối tượng nghi vấn trộm cắp tài sản.
Tiêu thụ tài sản trộm cắp, người dân cần kịp thời thông báo cho chính quyền địa phương hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành của tỉnh Kiên Giang cho biết đang hoàn tất hồ sơ chuyển viện kiểm sát đề nghị truy tố.
Danh Menten sinh năm 2005 và Danh Sóc Phi sinh năm 2000, cùng chú tại xã Bình An, huyện Châu Thành về tội cướp giật tài sản.
Theo điều tra, sau khi nhậu xong, Phi chở Ten đến khu cống ngăn mặn Cái Bé thì gặp hai bé gái là Nguyễn Thị.
Diễm Trang 15 tuổi và Phan Thị Ngọc Hân 13 tuổi trú tại thị trấn Rồng Riềng, huyện Rồng Riềng đang ở đây ngắm cảnh.
Lúc này thì Phi dừng xe, Ten tiến lại gần Trang và Hân rồi ngỏ lời xin chụp ảnh chung nhưng không được hai bé gái đồng ý.
Lợi dụng lúc Trang đang nghe điện thoại, Ten đã ra tay giật lấy chiếc điện thoại rồi tiếp tục giật lấy chiếc điện thoại di động của em Hân đang cầm trên tay.
Sau đó cả hai nhanh chóng nhảy lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, phát hiện Phi và Ten chính là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ, thu hồi tang vật để trả lại cho bị hại.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang thời gian qua thì cũng đã xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Đối tượng thường hướng đến là những phụ nữ lớn tuổi gây hoang mang cho người tham gia giao thông.
Trước thực trạng trên, công an thành phố Long Xuyên đã tăng cường theo dõi, đấu tranh, bắt giữ các đối tượng liên quan.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang diễn ra 9 vụ cướp giật tài sản, trong đó có đến 8 vụ cướp trang sức, túi xách của phụ nữ.
Các đối tượng theo dõi nhắm đến những người phụ nữ đi vào khu vực vắng vẻ, tiếp cận, giả vờ quen biết hoặc hỏi đường để thừa cơ áp sát, gây thương tích và cướp tài sản của nạn nhân. Tôi cũng không để ý nhưng mà có lẽ nó theo dõi tôi, nó băng qua tôi.
Nhận thấy mức độ manh động, táo tợn của các đối tượng, Công an thành phố Long Xuyên đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự giao quân tăng cường đấu tranh, điều tra mật phục.
Qua đó bắt giữ được ba đối tượng là Nguyễn Minh Hải, Đinh Văn Phi và Nguyễn Thành Trí, cùng chú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Đội cảnh sát hình sự đã triển khai lực lượng trinh sát tiến hành.
Truy theo dấu nóng và đồng thời rà soát danh sách các đối tượng nghi vấn là có biểu hiện trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản để tiến hành truy bắt kịp thời.
Đa số các đối tượng cướp giật hầu như là nghiện ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận mỗi khi cần tiền tiêu xài sẽ rủ nhau sử dụng xe máy đi vòng quanh các khu vực vắng người.
Tìm kiếm và tiếp cận chủ yếu những người phụ nữ lớn tuổi đi một mình, đeo trang sức dễ thấy trên người.
Và treo túi xách trên xe. Tài sản cướp được, các đối tượng đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng. Khi ra đường thì tốt nhất là chúng ta không nên.
Đeo nhiều trang sức và các cái túi xách thì là nên để ở trong các gấp xe khi di chuyển, không nên là mang trước xe hoặc giả là mang trên người. Bị hại nên là bình tĩnh và đồng thời là xác định được cái biển số xe, đặc điểm hình dáng đối tượng và nhanh chóng đến cơ quan công an gần nhất để báo cáo, để trình bày sự việc, để cho cơ quan công an tiếp tục là truy theo dấu vết nóng của đối tượng nhằm để mà truy bắt đối tượng.
Ngoài việc lực lượng công an thành phố Long Xuyên đang đẩy mạnh phối hợp, đề ra nhiều mô hình biện pháp phòng ngừa, đấu tranh với tệ nạn xã hội nói chung.
Các nhóm đối tượng cướp giật nói riêng thì mỗi người dân cần phải nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.